Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020.
Tới dự có các đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị chức năng thuộc các bộ ban ngành trung ương.
Cùng vận động viên công an các đơn vị địa phương trong toàn quốc và đoàn trọng tài điều hành các trận đấu tại đại hội.
Để buổi lễ khai mạc diễn ra an toàn, Ban tổ chức Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 đã tiến hành kiểm tra thân nhiệt, phun khử khuẩn, thực hiện nghiêm các quy định trong công tác phòng chống dịch COVID-19. Với tinh thần thể thao, đoàn kết, trung thực, cao thượng, tiến bộ, khỏe để xây dựng và bảo vệ an ninh Tổ quốc, Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020 là.

ngày truyền thống công an nhân dân ngày mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi mười năm năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn năm ngày mười chín tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Ngày 19 tháng 8 năm 2020. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã bước lên bục danh dự, thắp lên ngọn lửa Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020.
Phát biểu tại lễ khai mạc Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới đang đặt ra cho lực lượng công an nhân dân những nhiệm vụ hết sức nặng nề.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an phải phát triển toàn diện, có bản lĩnh chính trị, trình độ nghiệp vụ, pháp luật, ngoại ngữ, kiến thức xã hội, đặc biệt phải có thể lực tốt để đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra trong mọi tình huống.
Phong trào tập luyện thể dục thể thao đã trở thành nhu cầu không thể thiếu trong đời sống của đông đảo cán bộ, chiến sĩ các đơn vị địa phương để nâng cao thể chất, rèn luyện thể lực, tăng cường bản lĩnh, ý chí chiến đấu của cán bộ, chiến sĩ công an nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội và thực hiện mục tiêu xây dựng lực lượng công an cách mạng chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc được tổ chức 5 năm một lần.
Là sự kiện thể thao lớn của ngành công an.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng để đánh giá, đẩy mạnh phong trào thể thao trong toàn lực lượng, nâng cao sức chiến đấu, sức khỏe, đáp ứng yêu cầu văn hóa của cán bộ chiến sĩ.
Để Đại hội khỏe vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 năm 2020 đạt được yêu cầu đề ra, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị công an các đơn vị địa phương, ban tổ chức và các bộ phận chức năng nêu cao tinh thần trách nhiệm tổ chức đại hội.
Theo đúng kế hoạch.
Các trọng tài, huấn luyện viên, vận động viên và cán bộ chiến sĩ quán triệt tinh thần vô tư, công bằng, khách quan, đoàn kết, chấp hành nghiêm các quy định hướng dẫn về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 vì sự thành công chung của đại hội.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Ngọc Thiện, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nhấn mạnh.
Công tác thể dục thể thao trong lực lượng công an nhân dân là một bộ phận quan trọng trong sự nghiệp thể dục thể thao của đất nước.
Qua đó, góp phần nâng cao sức khỏe, thể lực và văn hóa tinh thần, rèn luyện bản lĩnh chính trị, chuyên môn nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đồng thời đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ Công an đã tổ chức công bố lễ quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ bằng hình thức trực tuyến.
Tại điểm cầu của Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Tại buổi lễ, lãnh đạo Bộ Công an đã ghi nhận, đánh giá cao quá trình công tác và thông báo quyết định của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc chuyển ngành của Đại tá Nguyễn Quốc Đoàn, Giám đốc Công an tỉnh đến nhận công tác tại Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế.
Tiếp đó, Bộ Công an công bố quyết định của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an bổ nhiệm Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, Phó Giám đốc Công an tỉnh, giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phát biểu tại buổi lễ, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao quá trình phấn đấu nỗ lực của đồng chí Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn.
Đồng chí Thứ trưởng và lãnh đạo tỉnh cũng tin tưởng ở nhiệm vụ công tác mới, Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn sẽ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phát huy vai trò gương mẫu đi đầu của người lãnh đạo, chỉ huy, tận tâm tận lực, vượt qua mọi khó khăn thử thách, sát cánh cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xây dựng Thừa Thiên Huế ngày càng bình yên và giàu đẹp.
Đặc biệt, trước mắt chỉ đạo toàn lực lượng công an tỉnh tập trung mọi nguồn lực phòng chống dịch bệnh COVID-19 có hiệu quả, đảm bảo an ninh an toàn cho Đại hội Đảng các cấp, các sự kiện chính trị xã hội trên địa bàn.
Hôm nay tròn 90 năm ngày truyền thống ngành tuyên giáo của Đảng, ngày 1 tháng 8 năm 1930, ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Trong suốt 90 năm qua, công tác tuyên giáo luôn giữ vị trí quan trọng và có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp vẻ vang của Đảng và của dân tộc.
Xác định rõ vị trí vai trò của công tác tuyên giáo, trong 75 năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và cấp ủy lãnh đạo các cấp trong Công an Nhân dân.
Luôn quan tâm chỉ đạo thực hiện nghiêm các mặt công tác tuyên giáo, phối hợp với lực lượng làm công tác tuyên giáo của Đảng, gặt hái được nhiều thành công trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ra đời trong những ngày sôi sục của cách mạng tháng 8 năm 1945, bên cạnh công tác nghiệp vụ, chủ động đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Lực lượng công an nhân dân đã cùng các lực lượng làm công tác tuyên giáo, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động tuyên truyền phá hoại tư tưởng của các thế lực thù địch.